Sang ngày mai khi rãnh gió tây suy yếu thì mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Nhưng nền nhiệt vẫn khá thấp, duy trì ở ngưỡng 11 mười chín độ, trời rét, có nơi rét đậm.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, không khí lạnh sẽ dần lệch đông.
Nên nền nhiệt trên khu vực sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Trời vẫn có mưa lác đác và có sương mù lúc sáng sớm, nhưng nhìn chung nền nhiệt vẫn ở ngưỡng rét.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới đều phổ biến chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Trời rét nhưng nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ngày sẽ giao động trong ngưỡng 19 hai mươi hai độ.
Tuy nhiên về sáng sớm khu vực sẽ có sương mù nhẹ, phần nào làm giảm tầm nhìn, người dân cần chú ý đề phòng.
Với các tỉnh thuộc Trung Bộ cũng do tác động của không khí lạnh.
Nên mưa cũng xuất hiện ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, sau lan dần xuống toàn miền Trung.
Sang đến ngày 15 thì mưa sẽ giảm dần ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nhưng tại Trung Trung Bộ, mưa rào sẽ tiếp tục duy trì.
Tuy có mưa nhưng do không khí lạnh dần lệch đông nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng dần.
Trời rét tại các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh và ở ngưỡng lạnh đối với khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cao nhất sẽ giao động từ 24 đến 27 độ.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận chỉ có mưa lác đác với mức nhiệt cao nhất ở ngưỡng 28 ba mươi 31 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên trong chiều tối, đêm nay, sáng mai, do ảnh hưởng của gió đông trên cao.
Nên mưa có khả năng xảy ra giải rác tại một số tỉnh như Đắk Nông, Lâm Đồng.
Sau đó sang ngày 15 mưa sẽ thu hẹp hơn về diện và lượng.
Do mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng nên nền nhiệt tại đây giao động từ
tại các tỉnh thái bắc trong cơn rào và gió giật mạnh
Thành miền Đông Nam Bộ trong chiều tối nay cũng có mưa rông rải rác, sang ngày 15 mưa sẽ giảm hẳn.
Còn ban ngày khu vực vẫn có nắng nên mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều tại Nam Bộ sẽ tiếp tục ở trong ngưỡng 31.